Bọn giăng sẵn lưới, một trong những con bạc.
Là gì ạ? Cái hành vi của chúng là một hành vi phạm tội.
Và nếu như mà bị lực lượng chức năng phát hiện.
Thì đương nhiên chúng sẽ phải đối mặt với những cái sự trừng phạt.
Hết sức là nghiêm khắc của pháp luật.
Và rất có thể là cái hoạt động đó sẽ phải dừng.
Không thể tiếp tục hoạt động được nữa.
Thế cho nên là cái việc mà dở cái chiêu bài là bị bệnh tật.
Một mặt là đối tượng cũng để đối phó với lại cái công tác điều tra của lực lượng chức năng.
Gây khó dễ cho cái công tác điều tra của lực lượng chức năng.
Và một mặt nữa là cũng tạo cho mình những cái tình tiết.
Để có thể né tránh được các cái hình phạt nghiêm khắc của pháp luật dành cho mình.
Ở đây những cái ông trùm này đã là những cái người mà có cái sự say mê với đồng tiền.
Đến cái mức độ mà như tôi nói là phi đạo đức.
Tức là không cần gì đạo đức cả, không cần gì đến văn hóa cả.
Hay là các thứ.
Thì ở đây chúng ta có thể giải thích bằng cả một cái quá trình.
Mà ông ta được giáo dục từ trong gia đình cho đến ngoài xã hội.
Và cái quá trình này trong xã hội học thì người ta gọi là quá trình xã hội hóa.
Xã hội hóa con người để biến cái con người từ con người sinh vật sang con người xã hội. Thế.
Thì ở đây ông ta đã biến cái khả năng mà để biến thành con người xã hội nó ít hơn.
Tức là cái tính sinh vật nó át đi tính xã hội.
Trưng cầu giám định tình trạng tâm thần ngày 27 tháng 5 năm 2000.
Và kết luận giám định pháp y tâm thần ngày 11 tháng 6 năm 2015.
Của Trung tâm Giám định Pháp y Tâm thần Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh kết luận.
Hải có bệnh tâm thần rối loạn trầm cảm mức độ trung bình.
Tiền sử chấn động não gây suy giảm mức độ vừa của hội chứng sau chấn động não.
Trong và sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Kết luận cho rằng Hải hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Trong và sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng ra quyết định áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh với Hải.